Nghiêm những đối tượng có biểu hiện tụ tập đua xe, gây rối trật tự công cộng và vi phạm công điện số 15 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Một cháu bé 14 tuổi mắc bệnh tự kỷ, tự ý đi ra khỏi nhà, không may bị mắc kẹt trong khe tường nhỏ.
Giữa hai ngôi nhà có khoảng cách chỉ rộng khoảng 20 cm.
Rất may là cháu bé đã được công an quận Bắc Từ Liêm, công an thành phố Hà Nội phát hiện và giải cứu kịp thời.
Ngày 19 tháng 7, gia đình ông Chu Ngọc Thảo, trú tại số 41 ngõ 599 Phạm Văn Đồng, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm.
Có trình báo về việc cháu nội là Chu Nguyễn Việt Tiến, sinh năm 2007, tự ý đi ra khỏi nhà nhưng không thấy trở về.
Sau hơn một ngày tiến hành rà soát tìm kiếm, công an phường Cổ Nhuế 1 và gia đình đã tìm thấy cháu bị mắc kẹt trong khe tường.
Giữa nhà số 43 và số 45 ngõ 581 đường Phạm Văn Đồng.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm.
Và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 công an thành phố đã huy động lực lượng phương tiện để giải cứu cháu ra khỏi khe tường hẹp.
Nắm được tình hình cháu bé là bị kẹt hơn một ngày, không di chuyển được, cho nên là tinh thần trạng thái của cháu rất là hoảng loạn.
Anh em cán bộ chiến sĩ phải chia ra các mũi để tấn công.
Mũi đầu tiên là trinh sát nắm tình hình và làm công tác trấn an tư tưởng đối với cháu để cháu không hoảng loạn.
Và biết là có lực lượng chức năng đến ứng cứu để giải cứu cháu ra rồi.
Ngoài ra chia làm hai mũi tấn công tiếp để đục hai bức tường bên cạnh.
Một là để nếu như thời gian cứu chữa lâu dài còn có biện pháp để duy trì cho cháu để ăn uống.
Vì một ngày rồi cháu chưa được ăn uống cái gì cả.
Tuy nhiên, nhận định tình hình là khả năng giải quyết nhanh được về tường, độ dày tường cũng như kết cấu.
Cho nên anh em tập trung vào một mũi chính để đục nhanh chóng phá rỡ tường.
Sau hơn một ngày mắc kẹt, sức khỏe của cháu bé có diễn biến xấu đi.
Lực lượng chức năng vừa triển khai việc cứu nạn, vừa phải chấn an tinh thần cho cháu.
Tuy nhiên, để có thể đưa cháu ra khỏi hiện trường, lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn do không gian chật hẹp.
Cấu kiện xây.
Dựng của tòa nhà tạm bợ, nếu không cẩn trọng rất dễ xảy ra sập đổ hoặc gạch đá rơi vào người nạn nhân. Cái khó khăn nhất.

sau ba mươi phút có mặt tại hiện trường hiện tình trạng của cháu bé đã hồi phục và ổn định

Vâng thưa quý vị, nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thì chưa bao giờ là dễ dàng.
Đặc biệt là đối với những tình huống liên quan tới các công trình xây dựng.
Mỗi ngày một việc làm ý nghĩa vì nhân dân, tinh thần này đang được lan tỏa mạnh mẽ trong lực lượng công an.
Và tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 5.
Phường Mỏ Chè, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Thanh, xã Tân Xuân, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Chu Đức Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Thông Muộn, xã Cương Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.